Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong ngày hôm nay, dải mây đối lưu vẫn tiếp tục được gió đông đẩy sâu hơn vào đất liền, khiến cho hầu khắp Bắc Bộ sẽ duy trì tình trạng mây nhiều và có mưa dông bất kỳ thời gian.
Trong ngày. Đáng kể nhất vẫn là các tỉnh thành ven biển như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Những nơi chịu tác động sớm và mạnh của giải mây này sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến trong khoảng từ 20 đến 40 mm.
Còn với các khu vực còn lại, lượng mưa nhỏ hơn, phổ biến từ 5 đến 15 mm.
Về tình hình nhiệt độ, do có nắng đan xen nên nền nhiệt độ ngày hôm nay ở Tây Bắc Bộ.
Sẽ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 32 độ, trong khi đó ở Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ chỉ từ 29 đến 31 độ.
Đối với miền Trung, Thanh Hóa, Nghệ An là những tỉnh chịu tác động của đới mây gây ra bởi gió đông.
Nên trong ngày hôm nay tiếp tục có mưa vừa đến mưa to với nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 30 độ.
Còn với các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế chỉ là những cơn mưa rông gián đoạn trong ngày.
Với nhiệt độ từ 31 đến 32 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông không xuất hiện.
Trời nắng, nhiệt độ sẽ tăng dần đều lên mức từ 32 đến 33 độ.
Lui xuống phía Nam, những cơn mưa rông tiếp tục được dự báo sẽ lặp lại ở hai khu vực Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực Nam Bộ trong chiều và tối nay.
Điều đáng ngại với người dân Nam Bộ đó là triều cường dâng cao cộng với mưa sẽ tạo ra nguy cơ ngập úng ở các vùng trũng thấp.
Trên biển, dưới tác động của giải mây gây ra bởi nhiễu động gió đông khu vực bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển của Vịnh Bắc Bộ trong 2 ngày tới sẽ liên tục có mưa rào và có rông.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, nằm ngoài vùng tác động của nhiễu động gió đông này.
Nên trời tiếp tục không mưa, nắng giáo, gió yếu dưới cấp 4, sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

hẹn gặp lại